Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa gửi thư tới cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Kêu gọi đồng bào ta ở nước ngoài tiếp tục đồng lòng, chung sức, sát cánh cùng đất nước.
Và nhân dân trong nước trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Truyền hình Nhân dân xin gửi tới quý vị khán giả trích lược thư như sau.
Thân ái gửi bà con Việt Nam ở nước ngoài, Covid-19 là đại dịch nguy hiểm.
Với tốc độ lây lan nhanh trên toàn cầu và diễn biến ngày càng phức tạp khó lường.
Đảng và Nhà nước ta đã có những chỉ đạo quyết liệt trong phòng chống dịch ngay từ sớm.
Việt Nam đang kiểm soát được tình hình với 50% số lượng người nhiễm được chữa khỏi bệnh.
Và đặc biệt là chưa có trường hợp nào tử vong.
Đạt được những kết quả đó là nhờ vào sự vào cuộc của toàn hệ thống chính trị.
Từ trung ương đến địa phương, sự nỗ lực không mệt mỏi của đội ngũ cán bộ y tế.
Chiến sĩ các lực lượng vũ trang cùng các đoàn thể, cũng như sự đoàn kết đồng lòng.
Chung tay hành động của toàn dân tộc, trong đó có những đóng góp.
Ủng hộ hết sức quan trọng của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, tôi đánh giá cao sự ủng hộ, chia sẻ quý báu.
Thiết thực cả về vật chất, tinh thần của bà con đối với công tác phòng chống dịch.
Ở trong nước thời gian qua.
Những hành động đó thể hiện truyền thống đoàn kết, lòng yêu nước, nhân nghĩa.
Và tinh thần vượt khó của dân tộc ta.
Bà con thân mến, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có lời kêu gọi.
Toàn thể dân tộc Việt Nam ta hãy chung sức, đồng lòng vượt qua mọi khó khăn.
Thách thức để chiến thắng đại dịch COVID-19.
Thực hiện lời kêu gọi này, tôi kêu gọi đồng bào ta ở nước ngoài tiếp tục đồng lòng.
Chung sức sát cánh cùng đất nước, nhân dân trong nước trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nâng cao trách nhiệm, đề cao tinh thần tự bảo vệ chính mình là bảo vệ gia đình và xã hội.
Nghiêm túc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch và các quy định của các nước sở tại.
Nhất là giãn cách xã hội, hạn chế đi lại, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Chúc bà con đoàn kết, sức khỏe và thành công.
Thân ái, Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.